Thưa quý vị, một đường dây cá độ bóng đá cho vay lãi nặng qua mạng internet với quy mô cực lớn.
Tổng số tiền giao dịch lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên triệt phá thành công.
Đường dây này do Nguyễn Đăng Phong và Phạm Tuấn Anh cầm đầu.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc của đường dây này từ đầu năm 2022 đến nay lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Riêng từ đầu mùa World Cup đến nay, tổng số tiền giao dịch là hơn 100 tỷ đồng.
Ngoài cá độ bóng đá, các đối tượng còn tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề.
Đồng thời cho các con bạc và người dân vay lãi nặng dưới hình thức bốc bắt họ.
Với mức lãi suất từ 5 đồng đến 10 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với mức lãi suất từ 180 đến 360% một năm.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, một đối tượng ở huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản của một người phụ nữ.
Tại xã Phú Thành A, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Tuy nhiên, sau 20 giờ đồng hồ gây án, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Đối tượng tên là Nguyễn Ngọc Sơn, quê ở huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Kiểm tra trên người đối tượng, cơ quan công an thu giữ hai vòng tay vàng gần 11 triệu đồng.
Trong đó có 9 triệu là tiền bán hai sợi dây chuyền mà đối tượng cướp được cùng với một xe mô tô.
Theo lời khai, khi thấy một phụ nữ đang di chuyển trên đường, đối tượng đã tăng ga áp sát.
Rồi giật túi sách của nạn nhân và nhanh chóng tẩu thoát.
Bên trong túi sách có chứa hai sợi dây chuyền vàng, hai vòng đeo tay vàng, 2.400.000 đồng.
Một điện thoại di động và một số giấy tờ tùy thân.
Bộ đội biên phòng tỉnh Tây Ninh phối hợp với lực lượng công an vừa triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ ba đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép hơn 8 tạ pháo nổ.
Thu giữ phương tiện vận chuyển là một xe ô tô tải và một xe gắn máy.
Cụ thể, tổ công tác đã tiến hành ngăn chặn và bắt giữ Lê Văn Sơn khi đang điều khiển xe ô tô tải.
vận chuyển trên 826 kg pháo nổ.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ Nguyễn Khánh Thiện và Đào Phương Duy.
Trước đó, 2 ngày trước, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Châu Thành.
Và đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy tội phạm miền Nam cũng đã phát hiện và bắt giữ.
Một vụ vận chuyển trên 630 kg pháo lậu.
Vừa môi giới vừa bán dâm với mức giá 4 triệu đồng một lượt, Nguyễn Thị Phương.
Trú tại thị xã Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định.
Tỉnh Nam Định bắt giữ để điều tra làm rõ.
Tiến hành kiểm tra hành chính trên một nhà nghỉ ở địa bàn, lực lượng công an bắt quả tang.
Hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm, trong đó Nguyễn Thị Phương là đối tượng vừa môi giới vừa bán dâm.
Trước đó vào năm ngoái, Phương đã bị công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội xử phạt vi phạm hành chính.
Cảnh cáo về hành vi bán dâm và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Phương khai nhận thông qua mạng xã hội Zalo đã liên hệ thỏa thuận việc mua bán dâm.
Sau đó rủ bạn tham gia mua bán dâm cùng.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 18 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét thông qua chương trình công tác năm 2023 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Dự kiến chương trình công tác năm 2023 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội bao gồm 9 nhóm nội dung.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng dự kiến tổ chức 12 phiên họp thường kỳ và 5 phiên họp chuyên đề.
Xem xét cho ý kiến, quyết định hơn 80 nội dung tại phiên họp và cho ý kiến bằng văn bản đối với một số nội dung khác.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến đề nghị nghị quyết chương trình công tác năm 2023 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cần nêu rõ tinh thần tiếp tục đổi mới theo hướng từ sớm từ xa, đề cao công tác nghiên cứu tài liệu.
Công tác chuẩn bị cho ý kiến kỹ lưỡng từ các cơ quan của Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ, trên cơ sở ý kiến tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Giao Tổng thư ký Quốc hội nghiên cứu tiếp thu ý kiến để hoàn thiện dự thảo nghị quyết, sớm trình Chủ tịch Quốc hội ký ban hành.
Trước đó, trong phiên làm việc buổi sáng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình.
Tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Dự thảo luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi gồm 12 chương, 123 điều, tăng 3 chương và 32 điều so với luật hiện hành.
Dự kiến luật sẽ được trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp bất thường lần thứ hai vào tháng 1 năm 2023 nếu đảm bảo chất lượng.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Hayakawa Yuho.
Vụ trưởng vụ Đông Nam Á và Thái Bình Dương JICA.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định quan hệ hợp tác thực chất toàn diện trên các lĩnh vực giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản JICA đang góp phần quan trọng vào sự phát triển quan hệ chung giữa hai nước.
Phát biểu tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm cũng bày tỏ tin tưởng.
Trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa hai nước.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác phía Nhật Bản.
Đặc biệt là JICA sẽ ngày càng phát triển và thành công hơn nữa.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, quan hệ hợp tác thực chất toàn diện trên các lĩnh vực giữa Bộ Công an Việt Nam và JICA.
Đang góp phần quan trọng vào sự phát triển quan hệ chung giữa hai nước.
Đặc biệt, dự án nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và dự án cung cấp tàu tuần tra cho Bộ Công an Việt Nam có ý nghĩa hết sức to lớn.
Giúp nâng cao năng lực thực thi pháp luật, đảm bảo an ninh trật tự xã hội của Bộ Công an Việt Nam.
Bộ Công an Việt Nam cam kết sẽ phối hợp chặt chẽ với JICA trong đảm bảo an ninh an toàn.
Cho trụ sở và nhân viên JICA đang sinh sống làm việc tại Việt Nam.
Đồng thời luôn sẵn sàng hợp tác, phối hợp và tạo điều kiện thuận lợi cho JICA.
Cũng như công dân Nhật Bản sinh sống, làm việc, du lịch, học tập tại Việt Nam.
Hai bên thống nhất sẽ tiếp tục ủng hộ, phối hợp chặt chẽ hơn nữa trong hợp tác đào tạo.
Nâng cao năng lực thực thi pháp luật của cán bộ công an Việt Nam.
Thúc đẩy mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với JICA.
Góp phần phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai quốc gia.
Cũng trong chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tiếp ngài đại sứ đặc mệnh toàn quyền Australia tại Việt Nam Andrew Goledzinowski.
Đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, quan hệ Việt Nam Australia đang ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Tăng cường lòng tin chính trị, hướng đến làm sâu sắc nội hàm quan hệ đối tác chiến lược.
Nhất là trong dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Australia trong thời gian qua.
Ngày càng hợp tác chặt chẽ trên nhiều lĩnh vực an ninh, phòng chống tội phạm.
Hai bên đang triển khai các cam kết thỏa thuận trong các văn bản hợp tác đã ký.
Đối thoại an ninh cấp thứ trưởng lần thứ hai tại Hà Nội vào tháng 12 năm 2019.
Để thúc đẩy hợp tác thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục triển khai.
Thực hiện tốt các thỏa thuận đã thống nhất, tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong việc xử lý.
Các vấn đề khu vực và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Tiếp tục duy trì triển khai hoạt động trao đổi đoàn các cấp, trao đổi chia sẻ kinh nghiệm công tác.
Thông tin nghiệp vụ, phối hợp điều tra trên các lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm sử dụng công nghệ cao, thu thập chứng cứ tội phạm mạng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tội phạm tài chính, ngân hàng, rửa tiền.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Australia tiếp tục hỗ trợ Việt Nam đào tạo nâng cao năng lực.
Về xuất nhập cảnh, trang thiết bị phục vụ công tác phòng chống di cư bất hợp pháp.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Andrew Goledzinowski khẳng định trên cương vị công tác sẽ làm hết sức mình.
Để góp phần vào việc thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của Australia trên các lĩnh vực hợp tác.
Đặc biệt là trong việc bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phòng chống các loại tội phạm.
Nhân dịp lễ Noel và đón chào năm mới, ngày hôm nay đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tới Tòa Giám mục Giáo phận Phát Diệm.
Huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình tặng hoa và chúc mừng Giáng sinh an lành hạnh phúc, năm mới an khang thịnh vượng.
Đến Tổng Giám mục Nguyễn Năng, Chủ tịch Hội đồng Giám mục Việt Nam, Tổng Giám mục Tổng giáo phận Tp Hcm.
Kiêm giám quản tông tòa giáo phận Phát Diệm cùng các giám mục, linh mục, tu sĩ và giáo dân tại Phát Diệm Kim Sơn.
Tại đây, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã thông tin nhanh đến các vị chức sắc tình hình an ninh trật tự.
Và kết quả đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an trong thời gian qua.
Đồng chí nhấn mạnh những kết quả đạt được có sự đóng góp không nhỏ của đồng bào Công giáo cả nước nói chung.
Trong đó có bà con giáo dân giáo phận Phát Diệm.
Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an bày tỏ sự vui mừng trước việc các vị chức sắc, chức việc và bà con giáo dân.
Đã có nhiều đóng góp trên tinh thần đường hướng hành đạo, đồng hành cùng dân tộc, gắn bó với dân tộc.
Để xây dựng và phát triển kinh tế xã hội, giữ gìn tốt an ninh trật tự.
Thứ trưởng cũng mong muốn thời gian tới các vị chức sắc chức việc và đồng bào Công giáo.
Tiếp tục đoàn kết cùng nhân dân cả nước thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Phát huy tinh thần kính Chúa yêu nước, cùng nhau chung sức đồng lòng xây dựng quê hương đất nước Việt Nam đoàn kết, hùng mạnh.
Thay mặt chức sắc và bà con giáo dân giáo phận Phát Diệm, Tổng giám mục Nguyễn Năng.
Chủ tịch Hội đồng Giám mục Việt Nam chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang và đoàn công tác.
Đã đến thăm chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Phát Diệm, đồng thời đánh giá cao công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Của lực lượng công an trong năm 2022 và khẳng định thời gian tới với chức trách của mình.
Sẽ tiếp tục vận động giáo dân thực hiện tốt các phong trào thi đua yêu nước, tích cực tham gia giữ gìn an ninh trật tự.
Chung tay phát triển kinh tế xã hội, cùng nhau đoàn kết xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp văn minh.
Còn trong chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới tặng hoa chúc mừng các chức sắc tín đồ Công giáo và Tin lành tại Tòa Tổng giám mục Tổng giáo phận Hà Nội.
Và tại Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc nhân dịp lễ Giáng sinh.
Tại các buổi tới thăm, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã gửi tặng lẵng hoa tươi thắm.
Và những lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến các tổng giám mục, linh mục, tu sĩ, bà con giáo dân giáo phận Hà Nội.
Và các chức sắc chức việc cộng đồng tín đồ đạo Tin lành.
Đồng chí Thứ trưởng bày tỏ ghi nhận sự đóng góp của các vị chức sắc, tín đồ Công giáo, Tin lành.
Trong việc giữ gìn an ninh trật tự, góp phần phát triển kinh tế xã hội, xây dựng đất nước.
Khẳng định những kết quả đạt được của lực lượng công an nhân dân trong suốt thời gian qua.
Có công lao đóng góp không nhỏ của cộng đồng các tôn giáo, trong đó có đồng bào Công giáo cả nước.
Và cộng đồng tín hữu theo đạo Tin lành.
Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn thời gian tới, các vị chức sắc tín đồ Công giáo, Tin lành.
Tiếp tục đoàn kết cùng nhân dân cả nước thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Cùng nhau chung sức đồng lòng xây dựng quê hương đất nước Việt Nam đoàn kết hùng mạnh.
Tiếp tục ủng hộ, đóng góp nhiều hơn nữa cho phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sống tốt đời đẹp đạo, đồng hành cùng sự phát triển của lực lượng công an nhân dân.
Trong khuôn khổ chuyến thăm một số nước châu Âu của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Sáng nay theo giờ địa phương, đoàn công tác đề án 06 của Chính phủ Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với Tổng cục Căn cước.
Và vấn đề công dân của Vương quốc Bỉ.
Cuộc làm việc của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc với phía cơ quan chức năng của Vương quốc Bỉ.
Nhằm trao đổi, nghiên cứu kinh nghiệm của nước bạn về cách thức xây dựng, thu thập dữ liệu căn cước.
Ứng dụng dữ liệu về dân cư, kết nối chia sẻ dữ liệu với các cơ sở dữ liệu quốc gia.
Cũng như phục vụ cho hoạt động phát triển kinh tế xã hội của quốc gia.
Phát biểu tại buổi làm việc, thay mặt đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ niềm vinh dự được tới thăm và làm việc tại Tổng cục Căn cước và Vấn đề Công dân.
Buổi làm việc hôm nay cũng nằm trong chương trình làm việc của đoàn chính phủ Việt Nam tại Bỉ.
Đồng thời trân trọng cảm ơn sự đón tiếp chân tình, nồng hậu.
Và đặc biệt là những thông tin lãnh đạo Tổng cục Căn cước và vấn đề công dân của Vương quốc Bỉ.
Cùng các chuyên gia chuyển đổi số của Bỉ chia sẻ.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng mong muốn và đề nghị phía Bỉ tăng cường phối hợp.
Hợp tác với các cơ quan của Việt Nam trong thực hiện chuyển đổi số.
Phục vụ cho việc phát triển kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế số.
Theo xu hướng hiện đại, bền vững của hai quốc gia cũng như khu vực ASEAN, EU và các quốc gia trên toàn thế giới.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Bộ Công an đã có buổi tiếp và làm việc.
Với phòng tuyên truyền của cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc.
Tại buổi làm việc, đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã thông báo tới.
Phòng tuyên truyền của cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc về chức năng, nhiệm vụ quản lý.
Chỉ đạo hoạt động báo chí xuất bản trong Công an Nhân dân.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã chủ động làm tốt công tác thông tin tuyên truyền.
Tích cực chỉ đạo các cơ quan báo chí Công an Nhân dân sản xuất các chương trình, tác phẩm.
Ấn phẩm báo chí đáp ứng nhu cầu của khán thính giả, độc giả, tạo hiệu ứng cao trong xã hội.
Góp phần định hướng dư luận xã hội, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, bảo vệ an ninh trật tự.
Cuộc sống bình yên của nhân dân, xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Thời gian tới, đơn vị sẽ tập trung đầu tư xây dựng hệ thống truyền thông theo hướng hiện đại.
Đa phương tiện, ứng dụng công nghệ số, trí tuệ nhân tạo.
Cảm ơn Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã dành thời gian đón tiếp.
Đại diện phòng tuyên truyền của cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc mong muốn thời gian tới.
Hai bên sẽ có nhiều cơ hội hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm để cùng nhau phát triển nhanh.
Mạnh hơn, làm sâu sắc hơn mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Thưa quý vị, những ngày này, bên cạnh việc triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Và bảo đảm an ninh trật tự dịp cuối năm.
Công an tỉnh Lai Châu cũng đang khẩn trương tập trung thực hiện một số nhiệm vụ đặc biệt.
Mà cán bộ chiến sĩ vẫn gọi là cao điểm 645.
Gọi là cao điểm 645 bởi đây là chiến dịch xây dựng 600 căn nhà trong 45 ngày đêm.
Cho đồng bào khó khăn trên địa bàn huyện Phong Thổ.
Và nhiệm vụ này đang được lực lượng công an nơi đây hoàn thành bằng bàn tay và trái tim.
Khuân những bao xi măng, đẩy từng xe chở gạch và cát.
Chở từng can nước, vượt 5 cây số đường đèo núi.
Dù ngày hay đêm, dù mưa hay nắng.
Những chiến sĩ công an này vẫn đang khẩn trương xây dựng.
Để có thể sớm hoàn thành từng ngôi nhà cho đồng bào ở đây.
Những chiến sĩ trẻ đã tình nguyện xung phong viết đơn để làm nhà cho bà con với một quan điểm là vượt nắng thắng mưa. Mặc dù là thời tiết không ủng hộ nhưng mà cán bộ chiến sĩ lực lượng công an tỉnh đã đồng lòng và đến nay thì đã đảm bảo được theo lộ trình thì là đến 31 tháng 12.
Những ngôi nhà được xây dựng kiểu nhà lắp ghép với khung thép, nền đổ xi măng.
Tường và mái sử dụng tôn xốp chống nóng, trụ đổ bê tông kiên cố.
Mỗi ngôi nhà có khoảng 60 triệu đồng để mua nguyên vật liệu.
Còn việc xây dựng do các chiến sĩ công an tỉnh và các huyện góp sức.
Toàn thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ công an huyện Mường Tè cũng nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Chúng tôi cũng đang triển khai làm sao để đảm bảo đúng 45 ngày đêm.
Để bàn giao.
Cho các hộ ổn định cuộc sống và chung tay góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Những người thợ xây mang sắc phục công an đang dần tạo nên những ngôi nhà mới.
Trên khắp các bản làng của vùng đất biên cương.
Việc triển khai xây dựng nhà cho người nghèo ở tỉnh Lai Châu.
Được thực hiện theo chủ trương của Bộ Công an.
Nhằm góp phần xóa đói giảm nghèo cho đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Giúp họ ổn định cuộc sống, yên tâm lao động sản xuất.
Củng cố niềm tin của nhân dân vào chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Đã ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc thi hành kỷ luật.
Đối với một số lãnh đạo, nguyên lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể, kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Lê Trung Trinh.
Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng nhiệm kỳ 2016-2021 và nhiệm kỳ 2021.
Ông Huỳnh Đức Thơ, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, nhiệm kỳ.
Ông Hồ Kỳ Minh, Phó Chủ tịch Thường trực UBND thành phố Đà Nẵng.
Nhiệm kỳ 2016 2021 và hai nghìn.
Ông Trần Văn Miên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nhiệm kỳ 2016-2021 do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với bà Ngô Thị Kim Yến.
Phó Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng nhiệm kỳ 2021-2026 do đã có những vi phạm.
Khuyết điểm trong công tác.
Tất cả các cá nhân nêu trên.
Đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương thi hành kỷ luật về Đảng.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Một đường dây cá độ bóng đá và cho vay lãi nặng qua internet với quy mô cực lớn.
Với tổng số tiền giao dịch lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên triệt phá thành công.
Đường dây này do Nguyễn Đăng Phong và Phạm Tuấn Anh cầm đầu.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc của đường dây này từ đầu năm 2022 đến nay.
Lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Riêng từ đầu World Cup đến nay, giao dịch hơn 100 tỷ đồng.
Ngoài cá độ bóng đá, các đối tượng còn tổ chức đánh bạc dưới hình thức.
Mua bán số lô số đề, đồng thời cho các con bạc và người dân vay lãi nặng.
Với hình thức là bốc bắt họ, lãi suất từ 5 đến 10 nghìn đồng một triệu một ngày.
Tương đương với mức lãi suất từ 180 đến 360% một năm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang cũng vừa triệt phá đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề, đá gà và cá độ bóng đá.
Mùa World Cup qua mạng Internet lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng các đơn vị.
Nghiệp vụ của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an đồng loạt thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và khám xét đối với 11 đối tượng trong đường dây đánh bạc.
Tại các huyện Châu Thành A, Châu Thành và Phụng Hiệp.
Qua khám xét, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ tổng số tiền gần 500 triệu đồng.
Hơn 50 điện thoại di động, máy tính bảng và máy tính sách tay, thẻ ATM.
Sổ sách liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
bằng hình thức cá độ bóng đá, đá gà qua mạng và ghi lô đề.
Bước đầu cơ quan điều tra thống kê số tiền đánh bạc của các đối tượng.
Là khoảng 200 tỷ đồng và đã ra quyết định tạm giữ hình sự 9 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ băng nhóm tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trên không gian mạng bằng hình thức cá độ bóng đá.
Bốn đối tượng cầm đầu và điều hành đường dây này gồm Nguyễn Thiên Hữu.
Sinh năm 1992, Ngô Vinh Quang sinh năm 1991, Hồ Chí Phúc sinh năm 1991.
Cùng trú tại tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh và Nguyễn Thị Kim Huệ sinh năm 1982.
Trú tại quận 4 tp hcm.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng liên lạc qua mạng xã hội.
Giao dịch qua nhiều tài khoản ngân hàng khác nhau, số tiền thu lợi bất chính.
Được dùng để sử dụng ma túy, bay lắc, mua sắm xe ô tô hạng sang.
Không chỉ tổ chức cho các con bạc mà các đối tượng cũng tự lấy các trang mạng.
Để sát phạt cá độ bóng đá trong mùa World Cup.
Thời gian qua, hoạt động của các băng nhóm tội phạm sử dụng vũ khí nóng.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi diễn biến phức tạp, có chiều hướng gia tăng và manh động.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã lập chuyên án đấu tranh.
Triệt phá và bắt giữ được nhiều đối tượng gây án, góp phần giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, tạo sự an tâm tin tưởng của người dân.
Sau nhiều ngày lẩn trốn, vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tìm được Phạm Quang Thịnh, 24 tuổi, ở thôn An Điểm 2, xã Bình Trương, huyện Bình Sơn.
Đây là đối tượng sử dụng súng trong vụ đánh nhau rồi bỏ trốn.
Trước đó, tại một quán nhậu tại khu dân cư Đông Nam, tổ dân phố 4, thị trấn Châu Ổ.
Huyện Bình Sơn. Trong lúc đánh nhau với nhóm thanh niên khác, Thịnh đã sử dụng súng bắn nhằm đe dọa.
Trước đó tháng 10 năm 2022, một đối tượng trên xe ô tô dùng súng bắn vào quán cà phê.
Ở xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn, làm hai người bị thương tích.
Mặc dù gây án xong, các đối tượng đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát hình sự và công an huyện Bình Sơn đã tập trung điều tra truy bắt và làm rõ.
Bắt giữ một đối tượng cùng hai khẩu súng, 36 viên đạn, 3 vỏ đạn, một bình xịt hơi cay và một số hung khí nóng khác.
Trường hợp đối tượng Phạm Văn Lượng còn gọi là Lượm Đen, 30 tuổi, ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Dùng súng bắn người rồi bỏ trốn cũng đã bị bắt ngay sau đó.